Thưa quý vị và các bạn, mỗi chương trình Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân khi được lên sóng là một câu chuyện liên quan đến một vụ án cụ thể mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn.
Có thể đó là một cuộc rượt đuổi của lực lượng công an khi bắt các đối tượng trốn nã nguy hiểm.
Có thể là việc điều tra một vụ án giết người với nhiều tình huống gay cấn phức tạp, hay là những cuộc bí mật phục kích, bắt giữ những đối tượng vận chuyển mua bán ma túy có vũ khí nơi rừng thiêng, nước độc.
Và trong chương trình hôm nay là câu chuyện về lực lượng công an quận Lê Chân phối hợp chặt chẽ với các phòng nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng, khám phá thành công chuyên án 613G, bắt giữ hàng chục đối tượng phạm tội.
Trong đó có câu chuyện về một cô gái thủ lĩnh mới 12 năm.
6 tháng tuổi, nhưng đã trải qua hàng chục mối tình với những tay anh chị giang hồ.
Qua những mối tình trái khoái đó đã đẩy cô gái này đến độ tinh quái, chai lì trong các ngón nghề của dân chơi.
Cuộc điều tra khám phá các vụ trọng án cướp tài sản qua Facebook do nữ quái và người tình gây ra đã khiến dư luận bàng hoàng về cách sống, cách gây tội ác của lớp trẻ.

Thường thì tội phạm sợ bại lộ nên hay giấu mình nơi thanh vắng hoặc trong bóng đêm.
Khi gây án bị phát hiện, bọn chúng dễ ngụy trang để trốn chạy.
Hơn nữa trong bóng đêm, khi mọi người chìm sâu trong giấc ngủ thì những kẻ thực hiện hành vi phạm tội tin rằng sẽ khó phát hiện ra chân tướng của mình.
Chính tâm lý như vậy, những bọn tội phạm đã gây ra hàng trăm vụ án kinh hoàng, nhất là những vụ giết người, cướp tài sản đều được thực hiện trong đêm.
Nổi tiếng về sự ra tay dã man khi gây án trong đêm, có thể kể đến vụ án Lê Văn Luyện giết ba mạng người để cướp tiệm vàng ở Bắc Giang.
Hay công an tỉnh Phú Yên triệt phá một ổ nhóm phản động với âm mưu lật đổ chính quyền, bắt giữ hàng trăm tên tội phạm mà chúng chủ yếu hoạt động trong lòng núi đá bia vào ban đêm.
Và hàng trăm vụ khác của băng nhóm tội phạm cũng lý giải được hiện.
Tượng tội phạm vào đêm tối.
Từ thông tin trên, các trinh sát phán đoán rất có thể các đối tượng đi hỏi han để cầm cố chiếc xe, nhưng do lực lượng công an đã làm việc rất chặt chẽ với các cơ sở kinh doanh có điều kiện như hiệu cầm đồ, nhà nghỉ, vũ trường, quán bar, nên các đối tượng trên không dám nhận cầm với các đối tượng không minh bạch.
Mặt khác, theo hướng mà người bán nước cho biết thì hướng đó chỉ có thể về Quảng Ninh.
một trinh sát hướng về quảng ninh và tập trung truy tìm những đối tượng lạ mặt tại các cửa hàng
Truy tìm những đối tượng lạ mặt tại các cửa hàng bán xe máy, điện thoại, hiệu cầm đồ từ Đông Triều, Mạo Khê, Uông Bí đến Hạ Long.
Quay về phương án thứ nhất, lực lượng công an bao vây và tiếp cận vòng trong, tức là khu vực gây án và khu vực lân cận.
Tổ trinh sát nhận định đây là vụ án hình sự do một nhóm tội phạm gây nên.
Chắc bọn chúng không thể tổ chức cho hết tất cả thành viên chạy khỏi địa bàn.
Vì vậy một số có thể ẩn nấp trong các khu dân cư, những bụi cây lớn, cầu cống hoặc những ngôi nhà hoang.
Tạm thời có thể xác định được là có ít nhất là 3 đối tượng.
Nhưng mà theo nhận định của chúng tôi là có thể còn có khả năng là có nhiều đối tượng hơn nữa.
Và sau khi vụ án xảy ra thì có thể là các đối tượng chính là trực tiếp gây ra cái việc gây ra thương tích cho bị hại.
Có thể là đã không có mặt tại hiện trường xảy ra vụ án.
Nhưng mà cũng có khả năng.
Các đối tượng này sẽ phân công cho những đối tượng còn lại.
Quay lại để dò la, thám thính và để xác định xem là cái hướng điều tra của cơ quan công an sẽ là như thế nào.
Có tổ chức lực lượng để truy tìm các đối tượng không, hay là có những nội dung điều tra khác.
Thì là các đối tượng có thể là sẽ tổ chức cho nhau hoặc là phân công cho cái nhiệm vụ quay lại để dò la tin tức.
Cũng có thể quanh khu vực gây án là nhà của một số đối tượng hoặc người thân bạn bè chúng sinh sống.
Nên lực lượng công an nhanh chóng cùng chính quyền địa phương tổ chức nhanh việc phát động quần chúng nhân dân khai báo và giúp lực lượng công an phát hiện tội phạm.
Những đối tượng này cũng có thể lẩn vào trong các nhà nghỉ, nhà trọ để chờ thời cơ thuận lợi, trốn thoát ra khỏi địa bàn.
Nên cơ quan công an đã phối hợp với các nhà nghỉ, nhà trọ trao đổi thông tin qua lại về số khách lưu trú trong đêm ngày.

Phương án các đối tượng bắt có thể để khống chế các đối tượng biết về vụ án khó xảy ra, nhưng ban chuyên án cũng tính đến.
Lực lượng truy bắt cũng theo dõi những địa điểm có thể xảy ra tình huống này, thu được những âm thanh lạ, có thể là tiếng lụp sụp, tiếng la hét của hung thủ và những người bắt cóc khống chế.
Trở lại tổ đánh bắt theo phương án 1, khi các trinh sát hoàn thành việc rà soát tại các tiệm cầm đồ.
Ở Hạ Long, Quảng Ninh và đang chuyển hướng về Cẩm Phả, Móng Cái thì bỗng phát hiện hai thanh niên phóng xe tới. Đúng như mô tả của người bán nước ở Hải Phòng, các trinh sát tiếp cận và truy đuổi.

Cái khó của công an là chủ nhà đã chuyển lên Hà Nội lâu nay, hơn nữa ngôi nhà lại được người thuê cũ cho nhiều người thuê lại, nên không thể tìm để mở cửa vào trong.
Theo phân tích của các trinh sát, nếu như có người đến gọi cửa thì người có nhà trong nhà phải ra mở cửa. Nhưng ở đây, những người trong ngôi nhà lại im lặng, không động tĩnh gì.
Nếu đúng là nhóm cướp trong nhà thì đồng bọn chưa bị bắt có thể đã cung cấp.
Thông tin về lực lượng công an đang ráo riết truy bắt nên ắt hẳn bọn chúng sẽ có biện pháp đề phòng và có thể chống đối.
Các trinh sát, những người có mặt trong ngôi nhà ra trình diện nhưng bên trong không phát hiện tín hiểu.
Sau khi được lệnh của ban chỉ đạo chuyên án, các trinh sát đã tiếp cận bao vây ngôi nhà và đột nhập vào phía bên trong.

Cửa, một nhóm thanh niên chạy toán loạn nhưng nhanh chóng bọn chúng bị bắt giữ.
Tại hiện trường, các trinh sát thu được một chiếc máy vi tính mới sử dụng xong.
Theo thông tin khai nóng, các tổ trinh sát cũng lập tức lần tìm và phát hiện được 4 nhóm đang trú ngụ trong thành phố Hải Phòng.
Cùng chung số phận với nhóm thứ nhất, các nhóm tiếp theo cũng lần lượt bị bắt giữ.

Chắc hẳn các băng nhóm tội phạm tuổi vị thành niên đã làm nhiều người trong chúng ta ám ảnh và sợ hãi, bởi khi gây án chúng chẳng khác gì những con ngựa đứt.
Trong vụ án giết người, cướp tài sản này đều còn rất trẻ.
Trong đó cặp tình nhân được xác định là chủ mưu trong vụ án mà khi nhắc đến tuổi của chúng đã khiến người dân đất cảng phải giật mình.
Trong khi Nguyễn Mạnh Tiến 23 tuổi, thì bồ của Tiến Nguyễn Bích Ngọc mới 12 năm 6 tháng tuổi.
Tuy còn ít tuổi nhưng chúng lại tỏ ra vô cùng ma lanh trong những chiêu trò của giới giang hồ.
Qua chiêu thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội của Ngọc, người ta lại liên tưởng đến một nữ.
Quái đản trị lẫy lừng trong giới giang hồ với những cuộc thanh toán ớn lạnh đẫm máu cũng sinh ra từ mảnh đất này, đó là Dung Hà.
Theo lời khai của Tiến, để khẳng định số má với đàn em trong nhóm, thủ lĩnh Tiến thường mua ma túy đá về phòng trọ để cùng phê với người tình nhỏ và chiến hữu.
Đến khi hết tiền, gã lại cùng người tình nhỏ và đám đệ tử vắt óc, nghĩ cách kiếm trác, duy trì cuộc sống bầy đàn.
Trong nhóm của Tiến, mỗi thành viên đều được phân công làm theo kiểu chuyên trách.
Hải, kẻ gây án cùng với Tiến trong vụ tấn công đêm ngày 21 tháng 6, anh Đoàn Việt Phong đã cướp tài sản, là một kẻ lì lợm nhưng lại có đầu óc nên rất được thủ lĩnh Tiến tin tưởng.
Gã này cũng thường xuyên được Tiến hỏi ý kiến trong các cuộc họp bàn, hành động trước mỗi phi vụ.
Tên còn lại là Nguyễn Hữu Đại thì được biết đến như một kẻ.
Nói năng văn vẻ thì được phân công sát cánh cùng Ngọc trong các cuộc đò đưa chắt chít trên mạng cò cưa các con mồi.
Ngoài phi vụ đêm ngày 21 tháng 6, Đại cũng là người thường xuyên sử dụng nickname Nhi Xấu Gái trên Facebook để cùng với nữ quái thực hiện một loạt phi vụ lừa đảo khác.
Ngoài Hải và Đại thì Bùi Văn Dương cũng là một kẻ được tin cẩn.
Ngoài tháo vát và ma danh.
Gã được giao nhiệm vụ chuyên săn hung khí cho cả nhóm sử dụng.
Không bị bắt ngay cùng với Tiến Hải và Ngọc.
Nhưng ngay sau đó, Đại cũng bị cơ quan công an tóm cổ khi đang lên mạng bán chiếc điện thoại iPhone 3 vừa kiếm được ở một phi vụ khác. Do hết.
Thiếu tiền tiêu với tiền nhà là bọn em bí quá mới làm liều.
Em mới quen được nhóm bạn được một tuần.
Quen ở trên ao thôi.
Em đến đấy em chơi, xong rồi cắm máy điện thoại của em.
Em chỉ có trách nhiệm lên nói chuyện với Phong.
Còn vai trò thì nói chung là em chỉ nên nói chuyện với anh Phong.
Còn lại thì tất cả là do Tiến.
Bởi vì là anh ấy lớn tuổi nhất, tiếng nói của anh ấy có giá trị nhất.
Đỗ Bích Ngọc có bố là một tử tù, đã cùng với Nguyễn Mạnh Tiến lập băng nhóm.
Chiêu mộ những thanh niên không được học hành đến nơi đến chốn, không có gia đình quản lý.
Và đã có thành tích giang hồ phố, giang hồ khu để đẩy lên thành nhóm giang hồ có cỡ.
Sau khi kết được băng nhóm, 8 đối tượng thuê một phòng trọ ở ngõ 45 Đông Trà.
quận Lê Trân, Hải Phòng để sống theo kiểu bầy đàn.
Trở lại vụ án tại tổ 15, phường Canh Dương, quận Lê Trân, Hải Phòng.
Sau nhiều ngày ủ mưu, Nguyễn Hữu Đại đã lập một Facebook tên Nhi Xấu Gái để làm quen.
Rồi để Đỗ Bích Ngọc đóng vai Nhi làm chim mồi, kết thân với các chàng trai trên mạng xã hội này.
Hòng chiếm đoạt tài sản.
Khi tiếp cận được anh Đoàn Việt Phong cũng ở Hải Phòng, Ngọc đã cùng với băng nhóm của mình.
Tính chuyện mời anh Phong đến nhà trọ chơi, nói chuyện thân mật rồi chuốc thuốc ngủ để chiếm đoạt chiếc xe của anh.
Nhưng anh Phong không buồn ngủ.
Với mục đích chiếm đoạt bằng được chiếc xe nên chiều 21 tháng 6, sau khi chat với anh Phong.
Ngọc rủ anh Phong đến phường Kênh Dương uống nước và mồi chài anh Phong trở qua một bãi đất hoang.
Lúc này Tiến và Đại đã chờ.

Thấy tín hiệu của Ngọc, bọn chúng đã đâm anh Phong hàng chục nhát.
Làm anh Phong gục ngã rồi đem chiếc xe về Cẩm Phả, Quảng Ninh bán lấy tiền.
Rất may anh Phong đã được mang đi cấp cứu kịp thời.
Nên đã sống sót dưới bàn tay và khối óc sắc lạnh của nhóm cướp tuổi teen.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Một vụ bắt cóc trẻ em tống tiền diễn ra giữa ban ngày.
Với thủ đoạn chớp nhón và hoàn hảo tưởng chừng như chỉ có trong phim hành động.
Nhóm người lạ mặt đã bắt cóc một cháu gái 14 tuổi và đưa yêu sách.
Đòi gia đình phải bỏ ra 1 tỷ đồng tiền chuộc, nếu không sẽ ra tay sát hại con tin.
Lực lượng công an thành phố Cần Thơ đã truy lùng nhóm bắt cóc này như thế nào, giải cứu con tin ra sao?
Xin kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi hành trình phá án kỳ này của truyền hình Công an Nhân dân.
hành trình phá án kỳ này của truyền hình công an nhân dân
khoảng mười ba h mười năm phút

Xin hẹn gặp lại trong chương trình kỳ sau.